Dịch tả lợn châu Phi xảy ra trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã làm trên 12.000 con lợn ốm chết hoặc buộc phải tiêu hủy với trọng lượng trên 531 tấn, chiếm khoảng 2,5% tổng đàn lợn trên địa bàn.
Đến nay, toàn tỉnh đã có 16 xã phường qua 30 ngày không phát sinh dịch, trong đó có 14 xã phường công bố hết dịch.
Theo thống kê, dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 1.849 hộ, chiếm 2,58% số hộ chăn nuôi toàn tỉnh Lào Cai, thuộc 299 thôn, tổ của 82 trên 164 xã phường tại 9 huyện, thành phố.
Hiện toàn tỉnh đã có 4 huyện, thành phố thực hiện hỗ trợ kinh phí cho 158 hộ có lợn bị mắc bệnh phải tiêu hủy với tổng số tiền 2,9 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, tỉnh Lào Cai cũng tiếp tục thực hiện thông tin, tuyên truyền về công tác phòng chống, ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi đến từng khu dân cư.
Theo nguyên tắc vừa bảo đảm yêu cầu phòng chống dịch bệnh, vừa bảo vệ sản xuất, tiêu thụ sản phẩm thịt lợn, tránh gây hoang mang trong xã hội.
Đặc biệt, nghiêm cấm tuyệt đối việc trục lợi chính sách trong công tác chi trả hỗ trợ người dân và lực lượng tham gia phòng chống dịch.